Trong lúc đang bị tạm giam về hành vi giết người và mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bốn bị can đã thông đồng cùng khoét tường rồi rủ nhau trốn khỏi buồng giam thuộc trại tạm giam.
Công an tỉnh Kiên Giang. Sau đó thì đã bị bắt giữ với hành vi này.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 4 bị cáo gồm Nguyễn Duy Minh, Nguyễn Văn Hân.
Trần Quốc Quân và Cao Minh Tuấn tổng cộng là 18 năm 6 tháng tù về tội trốn khỏi nơi giam.
Trong đó Minh và Tuấn cùng lãnh án 5 năm tù, Hân 4 năm 6 tháng tù và Quân 4 năm tù.
Theo cáo trạng, Minh và Quân phạm tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn Tuấn và Hân cùng phạm các tội giết người, được trại tạm giam bố trí ở chung một buồng giam vào đầu tháng 11 năm 2018.
Trong lúc đang chờ điều tra, truy tố và xét xử, Minh đã bàn bạc rủ Tuấn, Hân và Quân tìm cách trốn khỏi trại giam.
Các đối tượng đã dùng một ốc vít bằng kim loại trên tường để thay phiên nhau khoét tường.
Gần trên trần nhà. Khi khoét được một khoảng rộng thì gặp một cây sắt.
Rồi bẻ cây sắt này tiếp tục làm công cụ khoét tường. Để ngụy trang, các đối tượng dùng giấy che lại.
Sau khi khoét lỗ tường đủ để một người chui ra, vào khuya ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Bốn bị can lấy màn xé ra rồi đan thải dây mắc lên tường trèo ra khỏi buồng giam.
Riêng Tuấn chưa kịp thoát ra đã bị cảnh sát bảo vệ phát hiện bắt giữ.
Tuy nhiên chỉ sau một ngày bỏ trốn, Minh, Hân và Quân đã lần lượt bị công an bắt giữ theo lệnh truy nã.
Khi đang lẩn trốn tại An Giang và Cần Thơ.
Trước đó, bốn bị can này đã lần lượt bị đưa ra xét xử về các tội giết người.
Và mua bán tàng trữ trái phép chân túy với tổng hình phạt là 62 năm tù.
Để có tiền sử dụng ma túy và chơi game bắn cá.
Hai đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân trộm cắp gần 4,5 lượng vàng và trên 20 triệu đồng.
Chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp.
Tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Hiện trường vụ mất trộm tại nhà chị Phạm Thị Huyền ở ấp Kinh 7B, xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 8 vừa qua, gia đình chị Huyền có công việc ra khỏi nhà.
Đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, khi trở về thì phát hiện nhà bị kẻ trộm đột nhập.
Toàn bộ số vàng và tiền cất trong tủ đã không cánh mà bay.
Mới về thì thấy cổng mở mà đi vô trong nhà.
Thì thấy cửa mở hết và cửa phòng cũng bị mở.
Và trong tủ của tôi ở giường thì là cũng bị mất 43,5 chỉ vàng và hai sổ tiết kiệm.
Qua bên phòng má thì mất 21 triệu 200.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp đã nhanh chóng vào cuộc.
Chỉ sau 3 ngày truy xét, các đối tượng gây án đã được lực lượng điều tra nhận định.
Sau khi sàng lọc đối tượng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ truy xét nhận định ở ấp Giáp Ganh thì có một nhóm đối tượng là coi như là cũng cơ nhở trộm cắp vặt.
Đồng thời là có sử dụng ma túy.
Thì từ chỗ đó thì cái chỗ tổ truy xét là quyết định là coi như là đi sâu vào cái nhóm này.
Trong thời gian ngắn, chỉ mấy ngày thì đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Và khai ra toàn bộ hành vi vi phạm của mình là đã thừa nhận lấy trộm số tài sản đó.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm trên chính là Lâm Văn Hiển, 21 tuổi.
Và Nguyễn Văn Hậu, 18 tuổi, cùng chú ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp.
Cả hai đều có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hiển và Hậu khai nhận do không có tiền để sử dụng ma túy.
Và chơi game bắn cá nên cả hai rủ nhau đi trộm.
Thì Hiển chia cho bị can hai chùm vàng và một sợi dây chuyền.
Rồi xong bị Khang và Hiển cùng đi xuống với nhà anh Thành để chơi bắn cá.
Rồi karaoke, sử dụng ma túy.
Sau khi sử dụng xong thì cách ngày trộm khoảng 4 ngày thì bị can và Hiển đi.
Cùng đi mua xe. Mua xe là chiếc xe của bị can mua là hiệu Sonic.
62 triệu đồng và Hiển mua chiếc xe MX King là trị giá 51 triệu đồng.
Và cùng nhau tiêu xài hết số tiền còn lại.
Hiện công an huyện Tân Hiệp đã thu hồi được 98 triệu đồng trả lại cho gia đình bị hại.
Qua vụ án trên, mọi người cần nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Chỉ có như vậy thì tội phạm trộm cắp tài sản mới không có cơ hội để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai chính thức công bố kết quả điều tra.
Vụ hiếp dâm người dưới 16 tuổi xảy ra vào ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Tại tổ 8 thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 9.
Nạn nhân nữ sinh năm 2005, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lai Châu.
Nhận lời mời dự sinh nhật một người bạn tại thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Quá trình dự sinh nhật, do uống rượu say nên nạn nhân nằm bất tỉnh ra sàn nhà.
Thấy vậy, bốn thanh niên gồm Lù Văn Được sinh năm 2001, Hoàng Văn Tính sinh năm 1999.
Phan Đức Thọ sinh năm 1995, Nông Văn Huy sinh năm 1999.
Cùng chú tại thôn Bản Náng, xã Bản Qua, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, nảy sinh ý định hiếp dâm.
Bọn chúng đã bế nạn nhân lên xe rồi trở đến một nhà nghỉ trên địa bàn thị trấn.
Thuê phòng rồi lần lượt thực hiện hành vi đổi bại.
Phát hiện bốn thanh niên thay nhau ra vào phòng có biểu hiện nghi vấn.
Nhân viên lễ tân nhà nghỉ liền báo cho lực lượng chức năng.
Công an huyện Bát Sát đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Kịp thời bắt giữ bốn đối tượng khi chúng đang trốn chạy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đang tạm giữ 4 đối tượng này.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hai đối tượng là Lò Thị Diện sinh năm 1986.
Trú tại xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và Giáp Văn Long sinh năm 1987, trú tại xã Việt Lập, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn tạm giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào hồi 11 h ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Tổ công tác phòng an ninh đối ngoại phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Nà Pàn, xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc.
Phát hiện một xe ô tô đang di chuyển hướng cửa khẩu.
Hữu Nghị đến khu vực biên giới thuộc xã Bảo Lâm có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đã tiến hành kiểm tra.
Trên xe có 8 người nữ giới từ độ tuổi 15 đến 18 tuổi.
Khai nhận được hai vợ chồng là Lò Thị Diện và Giáp Văn Long tổ chức môi giới.
Cho họ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc qua đường mòn biên giới.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra lệnh giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Diện và Long về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc tài xế xe khách vượt ẩu ép lật container rồi lao xuống vệ đường.
Gây bức xúc trong dư luận. Vào ngày hôm nay, Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với tài xế xe khách số tiền là 7,5 triệu đồng.
Đồng thời tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Trước đó vào lúc 22 h 22 phút ngày 1 tháng 8.
Tại km 890 900 trên đường quốc lộ 14, tài xế Lê Thanh Tâm, 41 tuổi, quê Đắk Lắk.
Điều khiển ô tô khách dường nằm biển số 47B 00985 lưu thông trên đường quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Nông.
Khi đi đến đoạn 890 900, do phóng nhanh vượt ẩu, trong lúc vượt thì gặp một xe ô tô khách.
Biển số 69B 650 đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Không còn cách nào, tài xế xe khách đã liều mình chèn ép một xe đầu kéo.
Container mang biển số 60C 21369 do tài xế Nguyễn Văn Thông, 30 tuổi.
chú tỉnh Đồng Nai điều khiển cùng chiều, dẫn đến va chạm xảy ra.
Hậu quả là xe đầu kéo container bị ép xuống vệ đường, thùng xe phía sau bị lật.
Xe khách do Tâm điều khiển đâm đổ cột mốc rồi lao xuống vệ đường.
Còn chiếc xe khách biển số 69B 00650 cũng bị tông hư hỏng.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên xuất hiện tình trạng một số thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy thành nhóm.
Gây mất an ninh trật tự an toàn giao thông.
Trước thực trạng trên, Công an thành phố Thái Nguyên đã triển khai kế hoạch.
Để đấu tranh ngăn chặn và xử lý các đối tượng này.
Tụ tập thành nhóm, phóng xe với tốc độ cao, đi ngược vòng xuyến, lạng lách, đánh võng.
Đi xe máy bằng một bánh.
Những hành vi của nhóm thanh thiếu niên này gây mất an toàn giao thông.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội và người dân rất bức xúc.
Trước tình hình đó, công an thành phố Thái Nguyên đã ngăn chặn và xử lý nghiêm các đối tượng.
Trong đầu tuần thực hiện kế hoạch, công an thành phố đã lập biên bản 77 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 10 trường hợp lạng lách đánh võng, 6 trường hợp đua xe trái phép.
10 trường hợp điều khiển phương tiện có nồng độ cồn và 51 lỗi vi phạm khác.
Tạm giữ 68 xe mô tô và 9 bộ giấy tờ xe.
Chúng tôi đã giao cho chỉ huy công an các phường, giao cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Phối hợp với các tổ dân phố để giáo dục răn đe các đối tượng và phối hợp gia đình.
Đồng thời nhà trường để thực hiện cái việc giáo dục đối với các đối tượng này.
Và riêng đối với các trường hợp đua xe trái phép.
Thì lần đầu tiên vi phạm là chúng tôi.
Lập hồ sơ và xử lý theo quy định pháp luật, tịch thu xe nhằm giáo dục răn đe các đối tượng này.
Và sẽ không để các trường hợp này tái phạm.
Từ nay đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2020, Công an thành phố Thái Nguyên sẽ tăng cường đấu tranh ngăn chặn.
Và xử lý các đối tượng điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, lạng lách đánh võng, đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép, gây rối trật tự công cộng nhằm bảo đảm trật tự xã hội, an toàn giao thông trên địa bàn. Bản tin.
Tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Vũ Thị Thanh sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Đối tượng Trần Thị Tuất, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Thị Bích Thủy, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 7/10/496, đường Điện Biên, xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới dái tay phải.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.